Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có thông tin về điều hành giá xăng dầu kể từ 15 giờ ngày 21 tháng 2 năm 2000.
Theo đó, giá bán xăng RON 95 giảm 400 đồng một lít so với hiện nay.
Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92, 600 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 0 đồng một lít, dầu diesel là 0 đồng một lít, dầu hỏa là 105 đồng một lít, dầu ma rút là 0 đồng một kg.
Sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên, giảm giá các mặt hàng xăng dầu trừ dầu hỏa giữ nguyên giá bán.
Riêng mặt hàng xăng RON 95 giảm giá bán tối thiểu 400 đồng một lít so với hiện hành.
Đây là lần đầu tiên trong năm 2018, giá bán lẻ xăng dầu được điều chỉnh đồng loạt giảm và cũng là lần đầu tiên giá cơ sở đối với mặt hàng xăng.
RON 95 được công bố kể từ khi xăng RON 92 dừng bán từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.